Sáng ngày 1 tháng 11, lực lượng cảnh sát biển Việt Nam và Trung Quốc đã có mặt tại điểm tập kết.
Để chính thức bắt đầu thực hiện nhiệm vụ kiểm tra liên hợp nghề cá Vịnh Bắc Bộ lần thứ hai năm 2000.
Đúng 6 giờ 30 sáng ngày 1 tháng 11, đoàn công tác của Cảnh sát biển Việt Nam do Đại tá Trần Văn Thơ.
Phó Tư lệnh Tham mưu trưởng Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 làm trưởng đoàn đã sang thăm tàu 3303 của Cảnh sát biển Trung Quốc.
Trong không khí cởi mở, thắm tình hữu nghị, hai bên đã thống nhất phương án kế hoạch kiểm tra liên hợp nghề cá Vịnh Bắc Bộ lần 2 năm hai nghìn.
Tiếp đó, hai lực lượng tiến hành chào xã giao trên biển, chính thức bắt đầu chuyến kiểm tra liên hợp.
Tổ chức cái hoạt động tuần tra liên hợp nghề cá Việt Trung chính là nhằm mục đích là giữ gìn an ninh, trật tự, an toàn và bảo tồn phát triển bền vững.
Nguồn tài nguyên sinh vật biển.

tổ chức hoạt động tuần tra liên hợp nghề cá việt trung chính là nhằm mục đích giữ gìn an ninh trật tự an toàn và bảo tồn phát triển bền vững nguồn tài nguyên sinh vật biển